Công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020. Hội nghị được tổ chức trực tuyến với các thành ủy, tỉnh ủy tại 64 điểm cầu trên cả nước. Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu chỉ đạo. Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các ban đảng, cơ quan đảng, đơn vị sự nghiệp của Đảng ở Trung ương, lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể ở Trung ương.
Phát biểu khai mạc hội nghị, trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính cho biết, hội nghị lần này có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm đánh giá kết quả công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2019 và nhìn lại 4 năm qua, triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Đồng thời nằm trong tổng thể kế hoạch tổ chức Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Báo cáo tóm tắt kết quả công tác tổ chức xây dựng Đảng năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020 cho biết, năm vừa qua và nhìn lại từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Toàn ngành tổ chức xây dựng Đảng đã bám sát nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, sự lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và cấp ủy tổ chức Đảng các cấp.
Tích cực đổi mới tư duy, cải tiến mạnh mẽ phương pháp, phong cách, lề lối làm việc, hoàn thành khối lượng lớn công việc với chất lượng ngày càng được nâng lên.
Đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Trung ương 4 gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị và các quy định về trách nhiệm nêu gương, nhất là quy định 08 của Ban Chấp hành Trung ương.
Việc đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi những biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa được tiến hành với nhiều biện pháp mạnh mẽ và có chuyển biến tích cực.
Việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức và nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động đã mang lại hiệu quả rõ nét, thiết thực.
Đã giảm được 4 đầu mối trực thuộc Trung ương, 7 tổng cục và tương đương, 81 cục, vụ và tương đương, hơn 2.600 phòng và tương đương, hàng trăm đầu mối trực thuộc tỉnh, gần 500 cấp phó so với năm 2017.
Đã giảm hơn 236.000 công chức viên chức, 41.000 hợp đồng, hơn 25.000 người hoạt động không chuyên trách cấp xã và hơn 100.000 người hoạt động không chuyên trách ở thôn, tổ dân phố so với năm 2015.
Qua đó góp phần tiết kiệm chi thường xuyên, tăng chi cho đầu tư phát triển.
Năm 2019 tiết kiệm khoảng 10.000 tỷ đồng.
Phát biểu chỉ đạo, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đánh giá cao kết quả công tác xây dựng Đảng năm 2019 cũng như nhìn lại 4 năm qua.
Đồng chí nhấn mạnh, trong năm 2020, ngành tổ chức xây dựng Đảng tập trung thực hiện tốt các nội dung, triển khai thực hiện các đề án trình Trung ương và cấp ủy các cấp theo chương trình kế hoạch công tác năm 2020, đảm bảo tiến độ, chất lượng và yêu cầu.

Làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn.
Trước những công lao to lớn của Người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng.
Là chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nêu cao tinh thần chiến đấu.
Không ngừng tu dưỡng đạo đức cách mạng, phẩm chất chính trị.
Khắc ghi và thực hiện 6 điều Bác Hồ đã dạy.
Lập nhiều thành tích, chiến công.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chiều qua tại Hà Nội.
Bộ Công an tổ chức họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an năm 2022.
Nhiệm vụ công tác trọng tâm năm hai nghìn hai mươi.
Và trao đổi một số vấn đề liên quan đến công tác phối hợp thông tin tuyên truyền.
Giữa Bộ Công an với cơ quan báo chí trong thời gian tới.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi họp báo.
Thông báo đến báo.
Chí các nội dung nổi bật về công tác công an năm 2000.
Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an nhấn mạnh.
Năm 2019, lực lượng Công an Nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh, trật tự.
Đạt và vượt các mục tiêu yêu cầu đề ra.
Đã chủ động triển khai quyết liệt các phương án, kế hoạch bảo vệ an ninh.
An toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Kéo giảm 7,39% số vụ tội phạm về trật tự xã hội.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tai nạn giao thông giảm cả 3 tiêu chí.
Tập trung hoàn tất điều tra, phục vụ truy tố.
Xét xử một số vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Tạo môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tại buổi họp báo, trước câu hỏi của phóng viên.
Liên quan đến vấn đề quản lý người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Bộ Công an đã có đầy đủ các biện pháp để giải quyết vấn đề này.
Mặc dù mình vừa phải mở ra để phát triển kinh tế.
Và đồng thời phải quản lý bằng được.
Tất cả những người nước ngoài xuất nhập cảnh.
Thậm chí cả những cái người nước ngoài.
Vào du lịch ở tại Việt Nam.
Và cái này là trách nhiệm này là trách nhiệm của Bộ Công an.
Chúng tôi sẽ có đầy đủ tất cả các biện pháp.
Và cái quy định này.
Hiện nay trong đó là chúng tôi có chủ trương đưa công an chính quy.
Về cơ sở tức là xuống xã.
Thì ngoài công tác đảm bảo trật tự an ninh.
Thì cái công tác kể cả quản lý người nước ngoài.
Mà ở tại địa bàn được phân công.
Liên quan đến kế hoạch xây dựng luật lực lượng trị an cơ sở.
Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh.
Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách hành chính.
Tư pháp Bộ Công an cho biết.
Đây là dự án luật rất quan trọng.
Và Bộ Công an đang xây dựng dự thảo luật này.
Theo đúng quy trình.
Khi luật này được xây dựng và thông qua.
Sẽ đảm bảo cái lực lượng trị an ở cơ sở.
Sẽ làm tốt hơn cái nhiệm vụ.
Phối hợp với công an nhân dân chính quy.
Để đảm bảo trật tự trị an từ cơ sở.
Hiện nay chúng tôi cũng tổ chức tổng kết toàn diện trong ngành.
Xin ý kiến Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
các bộ ngành

Và cũng qua cái quy trình thẩm định của Bộ Tư pháp.
Và đã gửi trình Chính phủ.
Để đưa vào cái phiên họp tháng 12 năm nay.
Để báo cáo với Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và báo cáo với Quốc hội.
Đưa vào chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh của năm 2020.
Cũng tại buổi họp báo.
Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Đã thông báo đến các cơ quan báo chí.
Một số nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Của lực lượng công an năm 2020.
Trong đó nhấn mạnh năm.
2020 là năm diễn ra nhiều sự kiện.
Chính trị quan trọng.
Mang tính lịch sử.
Của đất nước.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị.
Các cơ quan báo chí tiếp tục quan tâm.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Đấu tranh, phản bác có hiệu quả những thông tin.
Quan điểm sai trái, thù địch.
Đấu tranh với hoạt động sử dụng internet.
Xâm phạm an ninh quốc gia.
Nhất là các hoạt động lợi dụng các trang mạng xã hội.
Để kích động chống Đảng, nhà nước.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Đặc biệt là các thời điểm trước và trong khi diễn ra đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng lưu ý.
Các cơ quan thông tấn báo chí.
Cần tăng cường phối hợp trong giám sát, phản biện.
Phát hiện, cung cấp thông tin.
Về những hiện tượng tiêu cực, vi phạm pháp luật.
Vi phạm quy tắc ứng xử, tác phong.
Thái độ phục vụ nhân dân.
Chưa đúng mực của cán bộ, chiến sĩ công an, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng.
Trong sạch, vững mạnh, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại. Thưa quý vị, trong năm 2019, lực lượng Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc vai trò nòng cốt trong bảo vệ an ninh quốc gia, an toàn xã hội.

chính quy tinh nguyện và từng bước hiện đại
Vân Anh cũng là một người như thế. Hơn 20 năm công tác trong ngành, từng là đội phó đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố Phủ Lý. Chị đã tình nguyện viết đơn và được lãnh đạo công an tỉnh Hà Nam phân công nhiệm vụ đảm nhiệm chức danh là trưởng công an xã Liêm Tuyền. Tại cái buổi diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân vừa rồi đấy thì nhân dân cũng đã phát biểu và cũng ghi nhận cái sự cống hiến của lực lượng công an chính quy và cũng nhận thấy là cái việc triển khai cái đề án của Bộ trưởng Công an bố trí công an chính quy về đảm nhiệm chức danh công an xã là hoàn toàn phù hợp.
Từ những hiệu quả đó đã cho thấy chủ trương đưa công an chính quy xuống xã là đúng đắn và là một xu thế tất yếu.
Đến nay, cả nước đã bố trí 10.250 đồng chí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 3.455 xã thị trấn.
Trong đó, nhiều địa bàn đã bố trí được công an chính quy ở 100% xã, thị trấn.
Thực tế, việc triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã còn gặp một số khó khăn.
Như việc bố trí sắp xếp trưởng, phó công an xã là công chức sang vị trí khác gặp vướng mắc.
Nhất là các xã đã có đủ biên chế ngạch công chức cấp xã.
Trụ sở làm việc và các trang thiết bị, phương tiện nhiều nơi còn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Trước tình hình đó, lực lượng công an xã đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương từng bước tháo gỡ khó khăn.
Ủy ban tỉnh đã giao cho Sở Kế hoạch Đầu tư, rồi Sở Tài chính sẽ tiếp tục là cân đối nguồn.
Để hỗ trợ để mà xây dựng cái 62 cái trụ sở công an xã còn gặp khó khăn.
Trong năm 2020 này thì sẽ hoàn thiện được 25 trụ sở.
Còn lại thì Sở Nội vụ cùng với Sở Tài chính và chính quyền ở cấp huyện, xã tiếp tục tuyên truyền vận động.
Số công an mà bán chuyên trách thì sắp xếp lại như thế nào để cho hợp lý.
Còn số anh em nào mà sắp xếp không được thì nghỉ việc.
Thì cũng phải thực hiện.
Chính sách cho tốt để đảm bảo anh em nghỉ nhưng mà rất là thoải mái về tinh thần.
Không bị có một cái sự áp lực nào.
Đổi mới, cơ bản là không chờ tin tố giác tội phạm mà chủ động ngăn ngừa.
Xóa bỏ nguyên nhân phát sinh tội phạm, không để tội phạm xảy ra.
Với sự chủ động quyết liệt trong triển khai đưa công an chính quy xuống xã.
Bộ Công an đã hoàn thành mục tiêu đăng ký với Quốc hội, đó là kéo giảm tội phạm từ 3 đến 5%.
Từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng Công an Nhân dân đã bám sát phương châm hành động.
Chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Chủ đề công tác năm 2019 là hoàn thiện thể chế, tăng cường cơ sở.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chủ trương giải pháp, nhiệm vụ bảo đảm an ninh.
Trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Tất cả các mặt công tác. Đây cũng là cái kết quả của sự nỗ lực cố gắng.
Chấp nhận những khó khăn, gian khổ, nguy hiểm và sự hy sinh to lớn của toàn lực lượng công an nhân dân.
Càng thể hiện sự vững vàng, sự lớn mạnh không ngừng.
Và tiếp tục tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Kết quả bước đầu thực hiện chủ trương và từ thực tế cho thấy.
Việc chính quy hóa lực lượng công an cơ sở sẽ góp phần từng bước.
Xây dựng lực lượng công an gần dân, sát dân.
Trong công tác và chiến đấu.
Qua đó, nhận được sự tin yêu, đùm bọc, giúp đỡ từ nhân dân và chính quyền địa phương.
Đó mới là cái gốc của sự bình yên.